Trong 2 ngày tới, dưới tác động của không khí lạnh tầng thấp.
Kết hợp với hình thế hội tụ gió trên mực khí quyển 5.000 m hoạt động mạnh.
Mưa sẽ tiếp tục xảy ra nhiều nơi tại Bắc Bộ.
Cùng nền nhiệt độ tiếp tục giảm, rét hại diện rộng.
Sang ngày 22 mưa sẽ dứt ở phía đông bắc bộ.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 11 14 độ.
Sau đó tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa trong cả 3 ngày tới.
Kèm theo rét hại kéo dài, vùng núi cao có nơi xuất hiện băng giá mưa tuyết.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 12 mười năm độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ lên mức 13 mười sáu độ trong hai ngày tiếp theo.
Tại miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới cũng có mưa, mưa rào do tác động của không khí lạnh.
Riêng khu vực Thanh Hóa, Bắc Nghệ An cũng chịu tác động một phần.
Của hình thế gây mưa kết hợp trên mực 5.000 m.
Nên cục bộ có điểm mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất là 15 mười tám độ, có nơi cao hơn trong 2 ngày tới.
Và tăng từ 1 đến 2 độ trong ngày 22.
Phía bắc khu vực này xuất hiện rét đậm, rét hại từ đêm nay.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chịu ảnh hưởng đơn thuần.
Của gió đông bắc kết hợp địa hình, mưa chỉ xuất hiện ở mức độ giải rác.
Về tình hình nhiệt độ, tại phía Bắc từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Trời chuyển lạnh, đêm và sáng trời rét nhẹ.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai trên cả khu vực là 27 ba mươi độ.
Có nơi cao hơn và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới.
Thời tiết phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Với nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ do tác động của không khí lạnh khuếch tán.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại đây sẽ không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ ban ngày hầu như ít biến động.
Trời có nắng nhiều với mức nhiệt từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Lưu ý là mưa rông trái mùa có thể xuất hiện.
Hiện lượng mưa sẽ tập trung chính tại ven.
Biển các tỉnh miền Tây kèm theo khả năng xảy ra rông sét.